Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hồ Chí Minh vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về việc ban hành quy định liên quan đến quản lý dạy thêm học thêm.
So với kiến nghị cách đây 2 tháng về việc quy định mỗi học sinh học thêm không quá 6 tiết mỗi môn học một tuần và không quá 18 tiết một tuần.
Lần này, Sở kiến nghị thành phố đưa ra 4 không đối với việc dạy thêm.
Cụ thể, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nêu rõ những trường hợp không được dạy thêm.
Bao gồm học sinh đã được nhà trường tổ chức học 2 buổi một ngày, học sinh tiểu học.
Đối với giáo viên hưởng lương từ đơn vị sự nghiệp công lập, Sở đưa ra hai kiến nghị là không được tổ chức dạy thêm ngoài nhà trường.
Nhưng có thể tham gia dạy ngoài trường và không được dạy thêm ngoài trường với học sinh chính khóa mà thầy cô đang dạy trên lớp.
Ngoài ra, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng kiến nghị thành phố quy định hoạt động dạy học thêm, dạy thêm.
Không gây nên tình trạng vượt quá sức tiếp thu của người học.